Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Khiến 3 người tử vong tại chỗ và 7 người được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ ngày hôm nay, trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua chợ xã Đắc Rờ La, huyện Đắc Mi, tỉnh Đắk Nông, một xe tải lưu thông theo hướng từ Đắk Lắk đi Đắk Nông.
Đến đoạn đường trên thì xảy ra va chạm với một xe công nông rồi tông trực diện vào nhiều tiểu thương.
Gian hàng dọc lề đường Hồ Chí Minh. Vụ tai nạn đã khiến 5 người tử vong và 5 người bị đa chấn thương nặng.
Đang được tích cực cấp cứu tại bệnh viện. Chúng tôi đã yêu cầu công an tỉnh là tập trung điều tra xử lý vụ án theo đúng quy định pháp luật. Hiện nay thì có một lái xe ở đó hiện trường thôi, còn ba lái xe nữa thì chắc là các anh đang hốt hoảng gì đó. Chúng tôi đề nghị đồng chí giám đốc công an tỉnh đã tập trung lực lượng cả ở dưới Đắk Minh và cả ở đây để lấy lời khai, khẩn trương điều tra.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Đắk Nông đã đến hiện trường và Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Thăm hỏi và động viên người nhà nạn nhân. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.